Mặc dù kết quả trận đấu giữa Olympic Việt Nam và Olympic UAE chiều nay không như mong đợi.
Nhưng điều đó cũng không làm giảm đi tình yêu của người hâm mộ với thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về tình cảm của các cổ động viên bóng đá ở Hà Nội đối với đội tuyển Olympic Việt Nam.
Dù 15 giờ trận đấu giữa Olympic Việt Nam và Olympic UAE mới diễn ra.
Nhưng từ 13 giờ, nhiều cổ động viên trong trang phục áo cờ đỏ sao vàng, đeo băng rôn Việt Nam vô địch.
Việt Nam chiến thắng đã đổ đến sân vận động Hàng Đẫy, Hà Nội.
Ở đây không khí đang rất sôi động và rất nhiều cổ động viên đã tới đây tập trung để cổ động cho Olympic Việt Nam chiến thắng.
Chào anh ạ, anh từ đâu đến và anh đã đến đây lâu chưa?
Tôi từ ở huyện Sóc Sơn và đến từ sáng ngày hôm nay và rất mong là để trở vào trong sân để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam mình.
Anh có nghĩ là hôm nay chúng ta sẽ chiến thắng không?
Và cái.
Số mà anh dự đoán là.
Dạ vâng, niềm tin của Park Hang-seo hoặc là giữa đội tuyển của ASEAN của đội tuyển Việt Nam bây giờ.
Mình sẽ tin tưởng là Việt Nam sẽ chiến thắng 1-0.
Việt Nam vô địch! Việt Nam cố lên!
Bên ngoài náo nhiệt là vậy, nhưng bên trong sân vận động Hàng Đẫy còn sôi động hơn.
Tại đây có khoảng hơn 500 cổ động viên đã ngồi trước màn hình lớn theo dõi trận đấu.
Những dụng cụ cổ vũ đã được cổ động viên chuẩn bị rất kỹ và đầy đủ.
Với họ, giờ đây tinh thần cổ động đang rất lên cao.
Tiếng hát, tiếng hò reo, tiếng kèn, tiếng trống vang lên rộn rã.
Với cái tinh thần của các vận động viên của chúng ta, của các cầu thủ và sự ủng hộ của hàng gần 100 triệu người dân Việt Nam.
Em tin là chiến thắng sẽ thuộc về Việt Nam.
cầu thủ nào mà bọn em yêu thích nhất

từ khi em đã thích cầu thủ công phượng em đã thích cầu thủ công phượng

Từ khi Công Phượng còn là đội trưởng của U19 đến bây giờ, tình yêu đấy vẫn không hề giảm đi một chút nào.
bọn em mong thì số ra hai một cho u hai mươi ba việt nam
Việt Nam. Việt Nam chiến thắng!
Mặc dù đội tuyển Olympic Việt Nam không giành được chiếc huy chương đồng như mong đợi.
Nhưng những cầu thủ của chúng ta đã có những trận đấu tuyệt vời, kiên cường để lần đầu tiên trở thành một trong bốn đội bóng mạnh nhất châu Á.
Được đến như hôm nay đã là quá nhiều so với sự kỳ vọng của bọn em rồi.
Và hôm nay dù thắng hay thua thì tinh thần của em.
Tình yêu của em dành cho U23 Việt Nam vẫn không có gì thay đổi hết ạ.
Dù thắng hay thua, đối với những người yêu bóng đá Việt Nam lúc này.
Không bằng tình cảm mà những gì đội tuyển Olympic đã mang lại cho người hâm mộ.